Lãnh đạo các nước Pháp, Đức và Italia đang có kế hoạch tới Kiev và gặp mặt Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trong tuần này.
Chuyến đi diễn ra trong bối cảnh Nga được cho là đang duy trì được đà thắng tại miền đông Ukraine.
Trong khi Kiev hối thúc phương Tây tăng cường chuyển giao vũ khí, trang thiết bị để kìm chân lực lượng của Nga.
Theo đó, các nguyên thủ ba quốc gia châu Âu sẽ tới Kiev vào ngày 16 tháng 6.
Đây là lần đầu tiên ba nhà lãnh đạo này thăm Ukraine kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt nhằm vào nước láng giềng.
Chuyến đi đã được lên lịch, nhưng cũng có thể sẽ thay đổi vào phút chót.
Thông tin về chuyến thăm xuất hiện tại thời điểm quan chức Ukraine thừa nhận phía Nga đạt bước tiến đáng kể trong kế hoạch bao vây.
Giành quyền kiểm soát thành phố Severodonetsk, một nhân tố quan trọng giúp Moscow tiến thêm một bước nữa trong mục tiêu kiểm soát Donbass.